Là quốc gia đang phát triển và hội nhập sâu rộng với quốc tế, kinh tế Việt Nam đã đạt được một số thành tựu khả quan trong những năm gần đây, song tăng trưởng kinh tế chưa thực sự bền vững.
Đặc biệt, trải qua 2 năm khó khăn, tăng trưởng kinh tế suy giảm và hiện ở mức thấp hơn nhiều so với mục tiêu chiến lược đề ra trong nhiệm kỳ
Trong bối cảnh đó, cải cách thể chế, cải thiện mạnh mẽ môi trường đầu tư kinh doanh là một nhân tố quan trọng không thể thiếu để doanh nghiệp trong nước có điểm tựa vươn lên, đồng thời thu hút đầu tư nước ngoài FDI hiệu quả, góp phần thúc đẩy kinh tế phát triển.
Doanh nghiệp Vũ Kiều kinh doanh trong lĩnh vực xây dựng, vật liệu xây dựng đã gặp nhiều vướng mắc liên quan đến các quy định về đất đai.